Đoàn công tác chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả dẫn đầu vừa có buổi làm việc với tỉnh An Giang.
Và các ngành liên quan về tình hình kinh tế xã hội, công tác đấu tranh phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên địa bàn.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã biểu dương những kết quả đạt được trong thời gian qua của tỉnh An Giang.
Trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng và đặc biệt trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn trong thời gian qua.
An Giang cần tiếp tục quan tâm hơn nữa công tác chống buôn lậu và gian lận thương mại, xử lý nghiêm các trường hợp cán bộ nhũng nhiễu.
Tiếp tay cho buôn lậu, tiếp tục đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, phòng chống tham nhũng, thu hút các nhà đầu tư chiến lược vào địa bàn.
Quan tâm đến đời sống xã hội của đồng bào ở vùng biên giới.
Cũng trong buổi sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình và đoàn công tác đã tới thăm, kiểm tra công tác bảo đảm an ninh biên giới.
Hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa và công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại tại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang và trạm kiểm soát của đồn biên phòng Vĩnh Ngươn, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.